Thưa quý vị, hướng tới kỷ niệm 70 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Ngày bảy tháng 5 năm 1954, bảy tháng 5 năm 2024.
Chiều nay, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã dâng hương.
Tại khu tưởng niệm Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Ở khu di tích Sở Chỉ huy Chiến dịch Điện Biên Phủ.
Dâng hương tưởng nhớ tri ân anh linh Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Và các liệt sĩ đã anh dũng chiến đấu, hy sinh.
Làm nên chiến thắng Điện Biên Phủ tại khu tưởng niệm Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Thuộc Sở Chỉ huy Chiến dịch Điện Biên Phủ.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính và đoàn công tác.
Bày tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Vị tướng huyền thoại, thiên tài quân sự.
Người học trò ưu tú, xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Người anh cả, Tổng tư lệnh Quân đội Nhân dân Việt Nam anh hùng.
Đã có nhiều công lao to lớn và công hiến đặc biệt xuất sắc.
Đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng ta, dân tộc ta.
Cuộc đời hoạt động của Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Gắn liền với quá trình phát triển của cách mạng.
Và những mốc son lịch sử trọng đại của Đảng và dân tộc.
Nhất là với chiến thắng Điện Biên Phủ.
Đại tướng luôn nêu tấm gương sáng về tinh thần cách mạng.
Sáng tạo trong nghệ thuật quân sự.
Nghệ thuật cầm quân, quyết chiến và quyết thắng.
Đánh bại mọi âm mưu và thủ đoạn chiến tranh thâm độc của kẻ thù.
Cũng tại đây, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã tham quan.
Khu di tích lịch sử Mường Phăng.
Nơi sở chỉ huy chiến dịch Điện Biên Phủ làm việc 105 ngày. Trong thời gian này, Đại.
Dịch đã đưa ra những chỉ thị, mệnh lệnh có tính chất quyết định, mà đỉnh cao là lệnh tổng công kích.
Trên toàn mặt trận vào ngày 7 tháng 5 năm 1954.
Làm nên chiến thắng Điện Biên Phủ lừng lẫy Nam Châu.
Chấn động địa cầu.
Gặp mặt tặng quà tri ân 20 gia đình chiến sĩ Điện Biên.
Gia đình chính sách trên địa bàn xã Mường Phăng.
Xã Pá Khoang, thành phố Điện Biên Phủ.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cảm ơn nhân dân xã Mường Phăng.
Xã Pá Khoang và các xã lân cận nói chung đã bảo vệ.
Chăm sóc, giúp đỡ, che chở, đùm bọc Sở Chỉ huy chiến dịch Điện Biên Phủ.
Góp phần làm nên chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ lừng lẫy Nam Châu.
Chấn động địa cầu.
Đây là vinh dự mà Đảng, Nhà nước trao cho Mường Phăng.
Và Đảng bộ, chính quyền nhân dân Mường Phăng đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ của mình.
Đây cũng là một ví dụ cho thấy tình quân dân gắn bó.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu tỉnh Điện Biên và thành phố Điện Biên Phủ.
Tiếp tục quan tâm đầu tư phát triển kinh tế xã hội của xã Mường Phăng.
Góp phần xây dựng tỉnh Điện Biên và đất nước ta ngày càng đàng hoàng hơn, to đẹp hơn.
Mong muốn Đảng bộ, chính quyền và nhân dân xã Mường Phăng.
Tiếp tục phát huy tinh thần cách mạng, giữ gìn, tôn tạo.
Phát huy giá trị của khu di tích Sở Chỉ huy Chiến dịch Điện Biên Phủ.
Góp phần giáo dục tinh thần yêu nước, ý chí quật cường.
Nghệ thuật quân sự tài tình, tính chất ác liệt của cuộc chiến tranh giữ nước.
Và sự hy sinh gian khổ của ông cha ta dưới sự lãnh đạo của Đảng trong chiến dịch Điện Biên Phủ.
Đồng thời quy hoạch lại, khai thác các di tích, phát triển dịch vụ du lịch lịch sử.
Làm ra của cải vật chất, phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Giữ gìn bản sắc văn hóa của các dân tộc trên địa bàn.
Dịp này, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính tặng quỹ khuyến học của xã Mường Phăng.
100 triệu đồng để khuyến học, khuyến tài, giúp các em học sinh vượt qua khó khăn.
Có thêm động lực, đam mê học tập để lập thân, lập nghiệp và góp phần xây dựng quê hương, đất nước sau này.